Tiền nếu như đáp ứng các điều kiện đã được quy định trong luật. Thứ nhất, nhận được văn bản cưỡng chế thuế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thứ hai, trong thời hạn cưỡng chế thuế, trong tài khoản của khách hàng còn tiền mà không bị phong tỏa bởi các bên cầm cố thế chấp.
Thứ ba, hết thời hạn thi hành cưỡng chế thuế, tài khoản của khách hàng phát sinh tiền.
Thì ngân hàng thương mại cũng không thể chuyển tiền cho ngân sách nhà nước được.
Nếu không, ngân hàng thương mại sẽ phải bồi thường thiệt hại cho khách hàng.
Do vậy, VCCI đề xuất ban soạn thảo cần bổ sung các trường hợp.
Mà các ngân hàng thương mại được loại trừ trách nhiệm, thống nhất với quy định của pháp luật về ngân hàng.
Những ngân hàng thương mại không phải là cánh tay nối dài của cơ quan thuế.
Không thụ hưởng chính sách nên không có nghĩa vụ phải phối hợp với cơ quan thuế làm nhiều việc về quản lý thuế.
Ngân hàng thương mại chỉ là trung gian thực hiện các giao dịch nếu có giữa người nộp thuế và cơ quan thuế.
Chứ không thể và cũng không có tư cách pháp lý đại diện cho các cơ quan thuế để làm những công việc của cơ quan thuế.
Bởi trách nhiệm và thẩm quyền tính thuế, bắt nộp thuế.
Là của cơ quan thuế và cơ quan chức năng liên quan chứ không phải của ngân hàng thương mại.
Bây giờ xin mời quý vị cùng gặp gỡ hai vị khách mời sẽ tham gia trò chuyện trong chương trình ngày hôm nay.
Là tiến sĩ Lê Xuân Sang, Phó Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam, cùng luật sư Lê Ngọc Sơn đến từ Đoàn luật sư Hà Nội.
Xin được cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia vào chương trình của chúng tôi.
Đầu tiên thì tôi cũng xin được hỏi.
Ý kiến của hai vị khách mời về cái dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi mà đang được Bộ Tài chính lấy ý kiến.
Với những cái điểm gì mới mà hai vị cảm thấy ấn tượng cũng như là quan tâm nhất?
Vâng, tôi cũng đã tham gia đọc cái luật dự thảo về luật quản lý thuế.
Thực ra thì tôi ấn tượng nhất là hai cái vấn đề chính.
Thứ nhất là nhà nước đã coi cái đối tượng nộp thuế, tức là người nộp thuế nói chung.
Là trung tâm của vấn đề.
Để điều chỉnh. Từ đó có những cái quy định tạo thuận lợi cho cái việc người nộp thuế thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký thuế, liên quan đến việc nộp thuế, liên quan đến việc thực hiện các thủ tục thuế khác như hoàn thuế hay là xóa nợ thuế. Đó là một cái điểm rất tiến bộ. Và cái thứ hai là tôi cũng có một chút ấn tượng rất tốt, đó là việc chúng ta đã điều chỉnh cái hoạt động về thương mại điện tử. Và từ đó luật thuế có những luật quản lý thuế có những quy định về.
Hóa đơn.
Điện tử như thế nào, hoặc là về các chứng từ điện tử như thế nào, hoặc là điều chỉnh thu thuế của những cái hoạt động mà kinh doanh theo hình thức thương mại điện tử, đặc biệt là đối với những hoạt động mà kinh doanh của các cái tổ chức cá nhân nước ngoài, kinh doanh theo phương thức xuyên biên giới mà có các hoạt động kinh doanh dịch vụ tại Việt Nam, ví dụ như quảng cáo tại Việt Nam chẳng hạn, như Google hay là Facebook có những doanh thu về quảng cáo tại cái thị trường Việt Nam, tại cái đất nước chúng ta.
Rất là lớn nhưng mà họ không có hiện diện thương mại tại Việt Nam thì cũng sẽ được điều chỉnh vào trong luật thuế này.
Thì nền kinh tế chúng ta đã gọi là có những bước phát triển mới, có cái sự gọi là đa dạng hơn, rồi những cái nguồn thu nhập, cơ sở thu nhập nó cũng lớn hơn.
Ngoài ra thì những cái tiến bộ của các cái cách mạng công nghệ, ví dụ như là kinh doanh qua mạng, thì nó cũng gọi là ngày càng gọi là hiển hiện rõ hơn.
Do đó thì những cái hình thức thu thuế như tôi nói, xét về bản chất là đã có cái thay đổi tương ứng.
Ngoài ra thì cái năng lực của nhà nước trong cái bối cảnh là nhiều cái loại hình thuế, bản chất thuế và lại cái quy mô cái nguồn nước khác nhau thì có những cách tiếp cận tôi nghĩ là khá phù hợp, hướng tới là công khai minh bạch hơn, trách nhiệm giải trình lớn hơn.
Tuy nhiên thì nói một cách chung nhất thì cái luật có hai cái khía cạnh vẫn chưa thực sự là rõ.
Chưa thực sự rõ, tôi nói ở khía cạnh là.
Trước hết đấy là cái.
Cái quan trọng trong cái thời buổi của chúng ta hiện nay đấy là cố gắng gọi là làm hiện rõ hơn, lôi nhiều hơn những cái gọi là giao dịch kinh tế phi chính thức ra thành chính thức là cũng chưa rõ lắm.
Mặc dù có một vài cái quy định có thể hiện rõ về vấn đề này, ví dụ như là đánh thuế đối với hộ gia đình để có gọi là được tăng cường.
Nhưng mà trong tinh thần của các cái điều khoản là chưa thể hiện rõ lắm.
Và cái thứ hai là cũng chưa thể hiện rõ nét cái việc là sử dụng những cái thành tựu của cách.
Nó chưa được thể hiện cụ thể.
Ít nhất là trong cái bản sơ thảo này.
Và điều đấy cũng đã cho thấy là việc quản lý thu thuế là một.
Là một thách thức của ngành thuế đúng không ạ? Với rất nhiều những cái sự phát sinh trong hoạt động kinh tế.
Và điều đó đòi hỏi không phải chỉ là một cái nhiệm vụ của ngành thuế mà còn có sự tham gia của rất nhiều các thành phần kinh tế nữa cũng tham gia ở đây.
Và trong cái dự thảo luật thuế lần này thì người ta quan tâm.
Nhiều tới việc phối hợp giữa cơ quan thuế và các ngân hàng.
Ở đây thì có rất nhiều các ý kiến liên quan tới cái câu chuyện này.
Thì theo ý kiến của tiến sĩ Lê Xuân Sang, ông đánh giá như thế nào về cái mối quan hệ này?
Việc đưa ra những cái trách nhiệm trong cái việc quản lý thu thuế có cái sự tham gia của ngân hàng có phải là một cái chức năng của ngân hàng hay không?
Ngân hàng thương mại là đã được quy định thành một cái nội dung mà tương đối là rõ.
Đấy là cái điều 20 27 có quy định về cái nhiệm vụ quyền quyền hạn của ngân hàng thương mại.
Thế thì mặc dù là đã có những quy định riêng là một phần như thế.
Tuy nhiên thì cái quy định này thì chưa thực sự xác định rõ cái đối tượng.
Đối tượng một là đối tượng ngân hàng nào.
Bởi vì chúng ta biết là xét về mặt đối tượng mà có liên quan đến cái việc thu thuế cũng như là ngân sách ấy, thì chỉ có một số ngân hàng thương mại nhà nước mới được giao và có cái trách nhiệm theo nghĩa là nghĩa vụ, nó gọi là công ích nháy nháy nào đấy.
Thì có làm những cái việc này.
Tuy nhiên có những đối tượng ngân hàng khác là ví dụ như ngân hàng cổ phần chẳng hạn, hay là cái gọi là chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Chi nhánh ngân hàng là một dạng tổ chức nhưng mà trong này lại không có đề cập gì cả.
Thế thì ở đây là chúng ta cái điều luật ở đây là quy cho ngân hàng thương mại là một, mà không có phân định rõ ràng từng đối tượng cụ thể.
Ở đây thì làm phát sinh một cái gọi là người ta nghi kỵ ở đây, nghi ngại ở đây là ông nhà nước là đòi hỏi liệu thế liệu có quá đáng không?
Bởi vì có những cái liên quan đến cái thông tin khách hàng. Thì thông.
Khách hàng nó lại có nhiều loại khác nhau, những cái thông tin liên quan đến việc nộp thuế và những thông tin khác về mặt tài chính.
Thế thì cái việc mà quy định nó chưa thực sự là cụ thể chi tiết ấy, thì nó có thể là gây những cái phản ứng từ phía ngân hàng mà đòi hỏi phải có cái sự điều chỉnh.
Cái việc phối hợp giữa các cơ quan quản lý thuế và ngân hàng trong cái việc quản lý thuế là một cái điều mà từ trước đến giờ cũng vẫn đang diễn ra rồi.
Thế nhưng bây giờ là chúng ta đặt ra vấn đề là đưa vào luật.
Và luật ở đây tức là trách nhiệm.
Thì ngân hàng nhà nước cũng đã có một cái phản.
Hồi cho rằng là cái trách nhiệm chính ở đây là phải là các cơ quan quản lý thuế.
Còn ngân hàng là phối kết hợp.
Vì vậy cái việc ở đây nó sẽ phải là ở cái mức độ là thỏa thuận.
Vậy thì cái trách nhiệm ở đây được đặt ra, cái phạm vi đối với ngân hàng theo luật sư Lê Xuân Sơn đã được thể hiện ở trong cái dự thảo này là đúng với cái chức năng nhiệm vụ của ngân hàng hay không?
Tôi thấy được cái trong trường hợp này thì cái dự thảo về cái điều luật về quy định những cái trách nhiệm của ngân hàng theo tôi đánh giá là có phần là nặng gánh cho ngân hàng.
Với cái danh nghĩa là như thế này.
Với cái cách tiếp cận là như này.
Ngân hàng và cơ quan thuế và doanh nghiệp thường là bây giờ đối với trường hợp mà ngân hàng được phép thu hộ thuế và thu tiền thuế trên cơ sở là thường thường là phải có lệnh của doanh nghiệp thì người ta mới thu thuế và nộp thuế cho nhà nước.
Trên cơ sở đó, cái phương thức nộp tiền điện tử đó thì bao giờ cũng phải xuất phát từ cái yêu cầu đầu tiên là phải khách hàng của ngân hàng phải có yêu cầu ngân hàng thu hoặc là ngân hàng trích trừ đi.
Thì ngân hàng mới được phép.
Còn với chúng ta biết là nguyên tắc theo luật quản lý thuế và theo các luật hiện hành về thuế có liên quan là bây giờ người nộp thuế là người ta có nguyên tắc là tự tính thuế.
Phần lớn bây giờ theo nguyên tắc là người nộp thuế tự tính thuế, tự xác định số thuế của mình phải nộp và nộp cho đúng hạn, đúng các quy định.
Do đó thì cái việc mà yêu cầu ngân hàng tự trích nộp theo quyết định của cơ quan thuế, tôi cho rằng nó không phù hợp.
Ít nhất thì nếu như đảm bảo ngân hàng mà có thể.
Việc thực hiện cái việc trích đó nó phải đảm bảo ít nhất một số cái điều kiện.
Thứ nhất phải có quyết định cưỡng chế thuế.
Cái thứ hai là phải quyết định cưỡng chế thuế nó phải trong một cái còn hiệu lực, tức phải trong một cái giới hạn thời gian nào.
Và một cái quan trọng nhất là cái số tiền, số dư của khách hàng, tức là của đối tượng nộp thuế có đủ để trích hay không.
Nếu như không đủ để trích hoặc là cái số tiền đấy lại đang vướng một cái nghĩa vụ khác.
Đúng không ạ?
Vì doanh nghiệp có thể có nhiều nghĩa vụ khác nhau.
nghĩa vụ với người lao động đúng không
Nghĩa vụ với cơ quan thuế, nghĩa vụ với bảo hiểm xã hội mà lại cũng trích một cách gọi là ưu tiên nộp thuế lên trước mà không có một cơ sở nào đó.
Thì tôi nghĩ rằng cái quy định này nó có thể dẫn đến cái sự xung đột trong cái việc thỏa thuận giữa khách hàng và ngân hàng.
Nó rõ ràng như vậy là cũng không đạt được cái tiêu chí là thu thuế phải thuận tiện, phải nhanh gọn nhưng mà cũng không gây phản cảm quá.
Tại vì rõ ràng chúng ta phải hiểu là cái nguyên tắc đầu tiên của nhà nước là phải nuôi dưỡng nguồn thu.
Đúng không ạ?
Nếu mà tạo điều kiện cho họ để họ có.
Kết quả kinh doanh tốt, họ làm ăn tốt thì họ còn có thể cơ hội đóng tiếp.
Nếu như mà mình chặt ngay của họ, tức là tôi nói một cái từ nó cũng không hơi hơi mạnh một chút đấy.
Thì rõ ràng là họ có thể là họ sẽ bị mất cái cảm hứng kinh doanh, hoặc là họ sẽ cảm giác như là chưa làm được tiền mà đã bị thu kiểu như thế.
Thì rõ dẫn đến cái sự gọi là cái tâm lý nó không được tốt.
Và tôi cho rằng cái quy định này cần phải xem xét lại để thiết kế lại theo một cái chừng mực nó hợp lý hơn.
Tôi lại thấy trong cái dự luật này có cái trường hợp nếu ngân hàng không trích thì ngân hàng thậm chí bị phạt vi phạm hành chính.
Chí bị xử phạt bằng cái số tiền mà không cưỡng chế.
Tôi cho rằng như thế là cái trách nhiệm của ngân hàng rất là nặng nề.
Như vậy nó sẽ dẫn đến cái tình trạng là một số cái ngân hàng không có cái hợp đồng với thu hộ với thuế.
Thì có khi lại được các doanh nghiệp lựa chọn nhiều hơn.
Họ phải chạy sang đấy, họ lại mở tài khoản sang đấy.
Họ lại chỉ định các nguồn thu chạy vào đấy thì sao?
Thì rõ ràng nó cũng lại đến câu chuyện mà cái mục đích chúng ta quản lý cái việc nộp thu thuế nó lại không được như là cái tiêu chí đề ra ban đầu.
Tôi nghĩ là như vậy.
Vâng, do vậy như tiến sĩ Lê Xuân Sang cũng đã vừa nhắc đến câu chuyện là cái đối tượng ngân hàng ở đây cần phải quy định rõ như thế nào.
Nhưng dù sao ngân hàng gì thì cũng vẫn là một cái bên để làm cái nhiệm vụ là phục vụ cho các đối tượng khách hàng doanh nghiệp cũng như là cá nhân trong cái việc gửi tiền hoặc là vay tiền.
Vậy thì tiến sĩ Lê Xuân Sang bình luận như thế nào về cái đánh giá vừa rồi của luật sư Sơn rằng?
Các ngân hàng cũng ở một cái thế là họ.
Cũng phải có trách nhiệm phục vụ doanh nghiệp, phục vụ cho cái người gửi tiền của mình.
Vậy thì họ sẽ cần phải ứng xử như nào trong trường hợp này?
Tôi nghĩ ngay sáng qua thì có cảm giác như đấy là một sự gọi là vi phạm cái quyền quyền quyền quyền quyền quyền quyền kinh doanh cũng như là quyền riêng tư, đúng không?
Tức là cái tiền của tôi chưa phát lệnh là chuyển vào đâu như thế nào mà tự trích vào thì liệu nó có vi phạm hay không?
Thế thì cái này thì.
Chúng ta cũng nên xem xét nó thật kỹ lưỡng hơn để bảo đảm được cái việc là vừa hiệu quả về hiệu lực.
Chứ còn thì bởi vì như tôi nói là đây là cái.
Ở đây chúng ta nó hơi khác một cái là ví dụ như là việc thu thuế mà trao cho một ông khác hẳn.
Có dịch vụ, có điều khoản đàng hoàng mà không phải của nhà nước.
Thì lúc này chúng ta có thể nói những khoản này nó dễ hơn.
Chứ còn cái này như tôi nói là ở Việt Nam chúng ta cái giữa công ích với thương mại nhiều khi nó vẫn đan xen.
Chưa tách bạch. Do đó bình luận cái vấn đề như này thì nhiều khi lại phải phụ thuộc vào những cái trường hợp nó rất cụ thể.
Vậy điều lăn tăn nếu có của luật sư Sơn là gì?
Anh cũng đã vừa nói rằng có những cái điểm mà có thể sẽ làm ảnh hưởng tới cái mục tiêu của ngân hàng.
Cũng như là của thu thuế, nó tạo ra sự thuận lợi.
Nhưng cũng đồng thời là không ngăn cản cái nhu cầu kinh doanh của các doanh nghiệp cá nhân.
Tôi có cái cách tiếp cận nó cũng hơi khác một chút. Tôi thì nghĩ rằng.
Chúng ta phải cứ từ trước nay chúng ta cứ quen khái niệm ngân hàng mà chúng ta không phân biệt được cái chức năng quản lý nhà nước và cái chức năng kinh doanh.
Nhưng theo xu thế chung bây giờ thì là chức năng quản lý chỉ dành cho ngân hàng nhà nước và các chi nhánh ở khắp các tỉnh thành.
Còn tất cả các ngân hàng thương mại dù có nguồn vốn nhà nước chiếm đa số, chiếm 100% hay các ngân hàng thương mại cổ phần.
Ngân hàng 100% vốn nước ngoài, ngân hàng liên doanh, tôi đều cho rằng đấy là các tổ chức tín dụng và kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Tất cả những tổ chức này tôi nghĩ là đều phải bình đẳng trước pháp luật.
Theo nguyên tắc thượng tôn pháp luật thì không ai có thể là bị khấu trừ tiền tài sản nếu chưa có quyết định có hiệu lực của cơ quan quản lý hành chính nhà nước.
Trong trường hợp này tôi nghĩ là đối với cơ quan thuế thì ít nhất phải có quyết định cưỡng chế thuế có hiệu lực pháp luật và còn thời hạn.
Và quyết định đấy là phải là hợp lý, nếu xét về tính hợp lý và hợp pháp.
Còn nếu như quyết định mà chưa có hiệu lực mà nếu mà ngân hàng cũng lại chủ động cứ theo nguyên tắc là như chúng ta cứ kiểu như gọi là cứ thu trước rồi giải quyết khiếu nại sau thì tôi nghĩ là sẽ không ổn về vấn đề là gọi là thượng tôn pháp luật và xây dựng nhà nước pháp quyền.
Vì rõ ràng chúng ta đã hội nhập kinh tế là tương đối là sâu và rộng rồi, thì tất cả những cái chức năng của ngân hàng thương mại, ngân hàng kinh doanh ấy đều đã có theo xu hướng tách ra.
Nếu bây giờ chưa rõ ràng thì chúng ta vẫn phải sửa luật các tổ chức tín dụng và những cái luật có liên quan để tách.
để tách ra cái hoạt động kinh doanh hoạt động quản lý nhà nước
Và tôi nghĩ rằng ngân hàng có trách nhiệm thực hiện các cái quyết định của cơ quan quản lý nhà nước trong trường hợp quyết định đó đã được ban hành và còn hiệu lực.
Ví dụ như là quyết định cưỡng chế thuế hoặc là bản án, quyết định của tòa án thì tôi nghĩ là có thể được.
Tại vì tôi nghĩ rằng cái nguyên tắc tất cả các tổ chức cá nhân tồn tại trên lãnh thổ này đều phải chấp hành các bản án hoặc quyết định đấy thì là có lý.
Nhưng mà nếu mà ví dụ như chỉ đơn giản là một dạng thông báo thuế hoặc là một dạng cơ quan thuế tự cho rằng số thuế của người nộp thuế tính chưa đúng.
Mà bắt cưỡng chế mà khấu trừ thu thêm mà tôi cho rằng hoàn toàn là không ổn.
Vâng, thì tôi nghĩ là cái đấy chúng ta phải thể hiện lại cái điều luật đó dưới một hình thức pháp lý nó chặt chẽ, vừa đảm bảo được cái tính nghiêm minh của pháp luật.
Đảm bảo cái người nộp thuế phải có nghĩa vụ thực hiện nộp thuế đầy đủ, nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo quyền lợi của họ.
Đưa ra rất nhiều những cái tình huống mà các nhà làm luật cũng như là cơ quan quản lý sẽ cần phải nghiên cứu để cụ thể hóa trong cái dự thảo luật sẽ được ban hành sắp tới đây như thế nào.
Thưa quý vị, việc phối hợp thu thuế chỉ là một phần của vấn đề.
Trong quá trình thực thi luật thuế thì có liên quan tới sự phối hợp với ngân hàng, còn có một nội dung cũng khá là nhạy cảm nữa.
Đó là dự thảo luật quản lý thuế đề cập tới việc ngân hàng thương mại định kỳ cung cấp thông tin tài khoản của người nộp thuế mở tại ngân hàng cho các cơ quan quản lý thuế.
Điều này khiến cho nhiều ý kiến bày tỏ sự lo ngại sẽ tạo thêm gánh nặng cho các ngân hàng.
Và chúng ta sẽ cùng đến với một số ý kiến liên quan tới câu chuyện này.
Nghị định số 117/2018 ND của Chính phủ ban hành mới đây về việc giữ bí mật, cung cấp thông tin khách hàng của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Các trường hợp cung cấp thông tin khách hàng, nghị định chỉ cho phép tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài cung cấp thông tin khách hàng cho tổ chức khác, cá nhân.

Chức khác, cá nhân có quyền yêu cầu tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài cung cấp thông tin khách hàng được quy định cụ thể tại bộ luật, luật, nghị quyết của Quốc hội, có chấp thuận của khách hàng bằng văn bản hoặc bằng hình thức khác theo thỏa thuận với khách hàng.
Tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài có trách nhiệm cung cấp thông tin khách hàng cho chính khách hàng hoặc người đại diện hợp pháp của khách hàng đó.
Tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài không được cung cấp thông tin xác thực khách hàng khi truy cập các dịch vụ ngân hàng, bao gồm mã khóa bí mật, dữ liệu sinh trắc học, mật khẩu truy cập của khách hàng, thông tin xác thực khách hàng khác cho bất kỳ cơ quan, tổ chức, cá nhân nào, trừ trường hợp được sự chấp thuận của khách hàng đó bằng văn bản hoặc bằng hình thức khác theo thỏa thuận với khách hàng đó.
Tại văn bản trả lời về dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi, Ngân hàng Nhà nước khẳng định quản lý thuế là chức năng của ngành thuế nên việc quy trách nhiệm cho ngân hàng thương mại là không phù hợp.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước cho biết, việc quy định thêm trách nhiệm phối hợp trong quản lý thuế là không phù hợp với chức năng và các mục tiêu của Ngân hàng Nhà nước.
Qua giả soát kinh nghiệm quốc tế, Ngân hàng Nhà nước chưa thấy có quốc gia nào có quy định tương tự đối với ngân hàng trung ương.
Ngân hàng Nhà nước lưu ý, pháp luật hiện hành quy định ngân hàng thương mại chỉ được cung cấp thông tin theo yêu cầu bằng văn bản của cơ quan nhà nước trong quá trình thanh tra, điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Việc định kỳ cung cấp thông tin tài khoản, cung cấp thông tin của người nộp thuế quy định tại khoản này có phạm vi quá rộng và có thể dẫn tới việc lạm dụng quy định trong quá trình thực thi.
Đồng thời không phù hợp với yêu cầu về bảo mật thông tin quy định tại khoản 2, khoản 3, điều 14 Luật các tổ chức tín dụng.

Ví dụ như có tiền sử về kê khai thuế không trung thực chẳng hạn thì nên có sự mà quản lý chặt hơn, nhưng mà với đại đa số và như cái quan điểm xuất phát chúng ta vẫn coi người nộp thuế là trung tâm để tránh những.
Phiền nhiễu cho họ, để tạo ra cái cảm giác cho họ là được an toàn và tạo ra cái cảm giác cho họ là yên tâm thì.
Rõ ràng là cũng không nên cung cấp hay là các thông tin của họ bị buộc phải lộ ra một cách gọi là thái.
Quá như vậy thì tôi nghĩ rằng như thế vẫn tốt hơn. Và ngân hàng cũng không phải là cơ quan quản lý.
Nhà nước và ngân hàng cũng có trách nhiệm là bảo mật các thông tin của khách hàng. Vì đấy là cái chuyện.
Tất yếu thôi. Còn trong trường hợp đặc biệt theo yêu cầu cơ quan có thẩm quyền, ví dụ như thanh tra thuế.
Chẳng hạn, hay là cơ quan điều tra chẳng hạn, thì rõ ràng là các tổ chức tín dụng tôi nghĩ là cung cấp.
Thông tin thì là có cơ sở. Vâng, dù sao thì đó cũng là những cái vấn đề mà đang được đưa ra để thảo.
Thuận lấy ý kiến cũng như là các cái phản biện từ phía người dân. Nhưng với những cái điều mà chúng ta đã.
Đã phân tích từ.
Các cái dự thảo luật quản lý thuế sửa đổi lần này thì theo hai vị khách mời, những cái quy định đó.
Có dẫn tới việc là thay đổi, điều chỉnh một loạt các cái luật khác hay không? Ví dụ như luật tổ chức tín.
Dụng hay là luật doanh nghiệp. Tiến sĩ Lê Xuân Sang bình luận như thế nào về những sự thay đổi, những hệ
Lụy kéo theo sau khi mà dự thảo luật này được triển khai trong thực tế? Tôi lấy một ví dụ một cái.
luật một cái điều khoản cái khoản ba điều một trăm linh bốn về bất kỳ tổ chức tín dụng của các loại tổ chức tín dụng
4 về việc là doanh nghiệp đại lý thuế được ký hợp đồng với người nộp thuế để thực.
Hiện dịch vụ kế toán cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ. Thì cái này cái lúc mà ra ban đầu ấy thì cái
Việc là được thực hiện dịch vụ kế toán cho doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ là không có. Nhưng mà trong quá.
Trình góp ý thì cái quy định này được đưa vào. Thì cái việc đưa vào quy định này là nó rất là hợp lý về mặt.
Ở Việt Nam của chúng ta, tức là doanh nghiệp nhỏ và vừa ấy, thì không thể có điều kiện mà.
Bởi vì trước là tách biệt cái ông dịch vụ về kế toán và đại lý là bắt phải tách riêng ra.
Thế thì nếu như thế thì Việt Nam mình khoảng độ 94 95% doanh nghiệp nhỏ và vừa thì phải thuê cả hai công ty, hai cái ông như thế.
Thì nó sẽ rất là tốn kém và rất là khó đối với doanh nghiệp.
Tôi nghĩ rằng cái phát hiện của tiến sĩ Sang nó rất là thú vị và tôi cho rằng cái luật quản lý thuế này.
Nó không thể mà dẫn đến câu chuyện mà chúng ta phải điều chỉnh hoặc là sửa đổi các luật khác.
Tại vì tôi cho rằng cái câu chuyện về luật quản lý thuế, cái đối tượng áp dụng và cái phạm vi điều chỉnh.
Nó đã quy định rõ rồi, nó không thể là điều chỉnh những vấn đề kia được.
Tôi nói ví dụ như trong luật, trong dự thảo vừa rồi có những quy định tôi cho rằng mà nó mâu thuẫn và không hợp lý.
Ví dụ như chủ thể nộp thuế là hộ gia đình chẳng hạn.
Thì trong quy định của Bộ luật Dân sự, chúng ta đã loại bỏ cái chủ thể quan hệ dân sự là hộ gia đình.
Thì rõ ràng quy định cái đối tượng nộp thuế là hộ gia đình.
Và nếu chủ hộ chết thì các thành viên khác nộp thay.
Thì tôi cho rằng nó là quy định không hợp lý.
Chúng ta phải giải quyết theo cái vấn đề là áp dụng các quy định của Bộ luật Dân sự.
Ví dụ như là người nộp thuế mà chết chẳng hạn, thì nếu như người nộp thuế mà còn tài sản, đúng không ạ?
Thì rõ ràng là cái tài sản đó vẫn phải để thực hiện các nghĩa vụ, trong đó có nghĩa vụ nộp thuế.
Thì tôi cho rằng bộ luật dân sự đã giải quyết vấn đề này tốt rồi.
Hoặc là trong trường hợp chia tách, sáp nhập, hợp nhất pháp nhân chẳng hạn, hình thành pháp nhân mới thế nào?
Thì trong bộ luật dân sự đều quy định là pháp nhân nào kế thừa quyền và nghĩa vụ.
Hoặc là cơ chế thỏa thuận quyền và nghĩa vụ thực hiện tiếp như thế nào.
Thì tôi cho rằng luật quản lý thuế không cần quy định về vấn đề đó nữa.
Tiếp theo là luật doanh nghiệp của chúng ta cũng mới được xây dựng.
Và rõ ràng có rất nhiều điểm đã phù hợp và đã có thực tiễn thi hành còn lâu hơn luật quản lý thuế.
Đã hợp lý.
Rồi, trong trường hợp người ta cũng quy định là chia tách hoặc là giải thể hoặc là chuyển đổi hình thức.
Thì rõ ràng cái nghĩa vụ của doanh nghiệp là như nào đã được ấn định trong đó rồi.
Thì có lẽ là luật quản lý thuế chỉ cần làm một động tác là dẫn chiếu ngược trở lại các cái luật kia.
Hoặc là ví dụ trong trường hợp doanh nghiệp phá sản chẳng hạn, thì rõ ràng là luật phá sản chúng ta có rồi.
Thì trong trường hợp phá sản thì cái nghĩa vụ nộp thuế theo quy định luật phá sản đối với nhà nước vẫn là ưu tiên lên hàng đầu.
Thì rõ ràng vẫn cứ theo như thế thôi.
Thì cần gì phải quy định ôm đồm vào trong một luật quản lý thuế làm gì nữa.
Thì tôi cho rằng cái đấy là không cần thiết.
Và rõ ràng nó gây ra cái sự gọi là xung đột nếu như luật quản lý thuế này làm không tốt những quy định đó.
Nếu chép lại thì lại là câu chuyện nó hơi hơi hơi được gọi là vô duyên.
Rõ ràng đưa ra chép lại làm gì cả trong khi các luật kia đã có rồi.
Đúng không ạ? Thì tôi nghĩ là như thế.
Tôi nghĩ là luật quản lý thuế chỉ nên đi sâu vào những cái vấn đề mà điều chỉnh những cái.
Như trong cái điều 1, điều 2.
Phạm vi điều chỉnh và đối tượng áp dụng thôi.
Còn những vấn đề khác thì để các luật khác người ta giải quyết.
Rõ ràng là chúng ta nhìn vào dự thảo luật với hơn 100 điều đúng không ạ?
Có rất nhiều điều thì có lẽ là thời gian của một chương trình như thế này thì chúng ta không đủ để có thể phân tích hết.
Tất cả những cái mặt lợi và mặt hạn chế, những điều mà chúng ta cần phải cải thiện.
Nhưng một trong những cái nguyên tắc chung có lẽ là sẽ cần phải có những sự quy định thật rõ ràng về quyền lợi, lợi ích và trách nhiệm của tất cả các bên.
Để bảo đảm lợi ích cho tất cả.
Cả người dân, cho các cơ quan thuế cũng như là các ngân hàng.
Thưa quý vị, việc bổ sung nhiều quy định mới trong luật đã đáp ứng được yêu cầu cải cách thuế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế cũng như là yêu cầu hiện đại hóa công tác quản lý thuế hiện nay.
Nhưng việc lấy ý kiến rộng rãi, đặc biệt là từ chính những người trong cuộc.
Cụ thể đây là ngân hàng, doanh nghiệp và người dân là điều quan trọng để tránh tạo thêm những kẽ hở.
Hoặc phát sinh những hệ lụy không mong muốn cho hoạt động tài chính ngân hàng.
Đến đây thì chương trình Thương trường và Pháp luật tuần này cũng xin được khép lại.
Lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Tiến sĩ Lê Xuân Sang và luật sư Lê Ngọc Sơn đã dành thời gian.
Có những chia sẻ phân tích khách quan với chương trình chúng tôi hôm nay.